Thưa quý vị và các bạn, không chỉ công nhân, những người lao động nghèo cũng đang trở thành món mồi béo bở trong mắt những kẻ cho vay nặng lãi.
Số tiền vay không nhiều, nhưng lãi suất phải trả cao gấp hàng chục lần so với lãi suất ngân hàng, đang đẩy những người vốn đã nghèo lại ngày càng nghèo thêm.
Đến khi không trả nổi nợ thì các đối tượng cho vay áp dụng hàng loạt các ngón nghề đòi nợ gắt gao, xiết nợ, ép con nợ vào cảnh khốn cùng, thậm chí gây ra án mạng.